Ngày hôm nay, cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can đối với Mai Thị Nhớ, trú tại thị xã Trảng Bàng, và em gái ruột là Mai Thị Tuyền, trú tại huyện Gò Dầu về tội giết người.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nhớ là con của bà Trần Thị Bé. Ngày 23 tháng 10 tại nhà bà Bé, Nhớ kêu gọi mọi người trong gia đình về làm lễ.
Tại đây Nhớ và Tuyền bảo tất cả mọi người trùm chăn nằm dưới nền nhà để hai đối tượng cúng.
Trong lúc làm phép thì Nhớ cho rằng em trai và cháu trai mình bị quỷ nhập nên gọi Tuyền tiếp tục đè hai cha con để đổ rượu, nước trà rồi nhét đầu lọc thuốc lá vào miệng.
Mặc cho hai cha con dãy giụa, hai đối tượng vẫn tiếp tục thực hiện hành vi trên nhiều lần đến khi.